Dưa chuột hay còn gọi là dưa leo là thực phẩm quen thuộc trong bữa ăn hàng ngày của gia đình.
Không thể phủ nhận lợi ích của dưa chuột bởi trong loại quả này có tính mát, giàu vitamin có lợi cho cơ thể.
Tuy nhiên, chính lợi thế này của dưa chuột lại gây nên những tác dụng phụ mà bạn không thể ngờ đến.
Vì vậy, hãy tìm hiểu tác dụng cũng như tác hại của dưa chuột đối với sức khỏe.
Bác sĩ Hà Vũ Thành, khoa nội soi và thăm dò chức năng Bệnh viện K Hà Nội tư vấn. Tác dụng của dưa chuột: chứa nhiều dưỡng chất tốt cho sức khỏe. Nước chiếm đến 90% trong loại thực phẩm này, đồng thời chứa hầu hết các loại vitamin khoáng chất tự nhiên bạn cần nạp vào cơ thể hàng ngày như vitamin C, chất xơ, vitamin B1.
Vitamin B3, vitamin B5, vitamin B6, folic acid, vitamin C, canxi, sắt, magie, phốt pho, kali, kẽm. Không phải loại thực phẩm nào cũng có.
Được. Chính vì vậy, ăn dưa chuột mỗi ngày sẽ là phương pháp tốt và hiệu quả đơn giản nhất để bạn cung cấp dưỡng chất cho cơ thể, đặc biệt là nguồn cung cấp vitamin và khoáng chất tự nhiên phong phú, cần thiết.
Ngoài ra, dưa chuột còn được sử dụng rộng rãi trong việc đắp mặt nạ làm đẹp da cho chị em phụ nữ.
Giúp phòng ngừa bệnh ung thư rất hiệu quả.
Ngày nay do nhiều yếu tố và nguyên nhân tác động khác nhau mà số người mắc bệnh ung thư ngày càng cao.
Và một trong những biện pháp giúp bạn phòng ngừa bệnh ung thư hiệu quả, dễ làm, dễ thực hiện là ăn và uống nước ép dưa chuột tươi mỗi ngày.
Huyết áp ổn định.
Trong dưa chuột chứa nhiều magie, kali và chất xơ, chính vì vậy nó rất tốt cho những người có huyết áp không ổn định, bất kể là huyết áp cao hay huyết áp thấp.
Do đó, khi bạn có vấn đề về huyết áp, hãy sử dụng mỗi ngày một ly nước ép dưa chuột tươi.
Có thể cho thêm đường, muối đối với người huyết áp thấp và uống nguyên chất đối với người bị huyết áp cao để giúp huyết áp dần ổn định.
Tốt cho sức khỏe răng miệng.
Để không ngừng bảo vệ và nâng cao sức khỏe răng miệng, việc làm đầu tiên và đơn giản nhất là hãy ăn dưa chuột tươi mỗi ngày.
Vì dưa chuột có hàm lượng nước chất xơ dồi dào, giúp răng nướu khỏe mạnh, răng trắng sáng.
Đồng thời, chất phytochemical có trong dưa chuột còn giúp bạn giết chết các vi khuẩn gây hôi miệng hiệu quả.
Tốt cho hệ tiêu hóa.
Với hàm lượng nước chất xơ dồi dào kết hợp với vị ngọt, tính mát vượt trội, do đó việc ăn dưa chuột tươi hàng ngày sẽ giúp bạn đẩy lùi và cải thiện chứng táo bón, ợ chua, đầy hơi, khó tiêu, ợ nóng, đau dạ dày rất hiệu quả.
Với tác dụng này, bạn sẽ cảm nhận được rất rõ rệt sau khi ăn dưa chuột đều đặn 2 đến 3 ngày.
Tác dụng của dưa chuột trong việc chữa bệnh thông thường.
Chữa mụn nhọt, rôm sẩy, mẩn ngứa, phát sốt cho trẻ em bằng cách sử dụng 500 g dưa chuột rửa sạch thái miếng, ép lấy nước, hòa với 20 ml mật ong, uống liên tục trong vòng 5 đến 7 ngày.
Chữa cổ họng sưng đau.
Chọn một quả dưa chuột già, loại bỏ hết hạt trong quả dưa, cho 20 g mang tiêu, một loại muối dùng nhiều trong đông y. Phết cho đều, phơi trong dâm cho đến khô và không phơi ngoài nắng.
Khi dùng cắt từng miếng để ngậm sẽ thấy tác dụng rõ rệt.
Chữa chứng lị ở trẻ em.
Dùng 10 quả dưa chuột nhỏ non trộn ướp với mật ong cho bé ăn.
Chữa vàng da phù nề.
Dưa chuột 250 g, mã đề tươi bỏ rễ 30 g. Nhặt và rửa sạch, thái vừa ăn, nấu dạng canh.
Tác dụng của việc ăn dưa chuột đã gọt vỏ.
Trong vỏ dưa chuột có chứa nhiều khoáng chất và vitamin có lợi cho sức khỏe nên chúng ta vẫn có thói quen giữ lại khi ăn.
Thế nhưng dưa chuột đã gọt vỏ cũng có những tác dụng rất tốt như chứa hàm lượng calo thấp, không chứa chất béo bão hòa.
Với hàm lượng vitamin và khoáng chất đó, dưa chuột sẽ cực kỳ tốt để giảm cân, thải độc, ổn định huyết áp, giúp tiêu hóa tốt và đặc biệt tốt khi sử dụng làm đẹp da.
Vì vậy, ăn dưa chuột mỗi ngày sẽ là phương pháp tốt, hiệu quả và đơn giản để cung cấp dưỡng chất cho cơ thể.
Mặc dù là thực phẩm giàu dinh dưỡng, tuy nhiên cũng giống như những thực phẩm khác, nếu không biết cách sử dụng và ăn không đúng cách sẽ gây ngộ độc và nguy hiểm cho sức khỏe.
Những người có vấn đề về thận.
Người gặp vấn đề về thận cần cẩn trọng khi ăn dưa chuột.
Dưa chuột chứa một lượng lớn kali, đây là một khoáng chất có thể gây ra tăng huyết áp và làm gia tăng công việc của thận.
Người bị suy thận hoặc các vấn đề liên quan đến thận nên hạn chế hoặc tránh tiêu thụ dưa chuột để duy trì sức khỏe của thận tốt hơn, tránh cho việc thận bị quá tải.
Nghiên cứu từ Hiệp hội Sức khỏe Thận Hoa Kỳ đã chỉ ra rằng việc giảm lượng kali tiêu thụ có thể giúp kiểm soát huyết áp và làm giảm nguy cơ tổn thương thận.
Theo Đông y, dưa chuột là loại quả có tính lạnh, nếu tiêu thụ quá nhiều sẽ sinh ra tiểu nhiều, thậm chí trầm trọng hơn các vấn đề về bài tiết nếu thận yếu.
Người có vấn đề về tiêu hóa.
Dưa chuột có chứa một loại chất có tên là cucurbitacin E, có thể gây ra vấn đề về tiêu hóa cho một số người.
Cucurbitacin E có khả năng viêm đường tiêu hóa và gây ra các triệu chứng như đau bên hông và tiêu chảy với người có tiền sử bệnh đường tiêu hóa.
Nghiên cứu từ trường đại học Maryland đã chỉ ra rằng.
Cucurbitacin E có thể gây kích ứng cho một số người và dẫn đến vấn đề về tiêu hóa.
Người có tiền sử về bệnh tiêu hóa nên cân nhắc trước khi ăn dưa chuột hoặc tiêu thụ một lượng nhỏ để kiểm tra phản ứng của cơ thể.
Theo đồng y, với bệnh nhân đau dạ dày, việc ăn dưa chuột lúc đói có thể làm cho cơn đau nghiêm trọng hơn.
Chính vì thế nếu lạnh bụng hoặc đau dạ dày thì không nên ăn loại quả này quá nhiều.
Bên cạnh đó, chất cucurbitacin E trong dưa chuột rất khó tiêu, đặc biệt là đối với những người có hệ tiêu hóa nhạy cảm.
Tình trạng khó tiêu làm bạn bị đầy hơi và phù nề do cơ thể đang cố loại thải các độc tố bằng cách tống đẩy lượng khí ga tích tụ bên trong ra ngoài.
Người có cơ địa dị ứng.
Dưa chuột thuộc cùng họ với dưa hấu và có thể gây dị ứng hoặc quá mẫn đối với một số người.
Dị ứng dưa chuột có thể dẫn đến các triệu chứng như sưng mặt, ngứa và phát ban da.
Theo một nghiên cứu từ Viện Nghiên cứu về dị ứng và Bệnh thực phẩm Hoa Kỳ.
Người có tiền sử về dị ứng hoặc quá mẫn với dưa hấu cũng có nguy cơ cao bị dị ứng với dưa chuột.
Cảnh giác với vị đắng của dưa chuột.
Các nghiên cứu đã chứng minh các độc tố như cucurbitacin và triterpenoid terasilic có trong dưa chuột là những yếu tố kích hoạt vị đắng trong dưa chuột.
Một nghiên cứu khác thậm chí còn nêu rõ tiêu thụ quá nhiều những chất này có khả năng đe dọa tính mạng của bạn, gây tổn hại đến cơ thể.
Phần lõi của dưa chuột rất giàu vitamin C hay axit KVX. Khi tiêu thụ quá nhiều, dưa chuột sẽ gây thừa vitamin C.
Nó sẽ chuyển hóa thành một chất prooxy, thúc đẩy sự phát triển của các gốc tự do và các tế bào gây tổn hại cho cơ thể trong điều kiện nhất định.
Gây dị ứng.
Một số người có thể bị dị ứng khi ăn nhiều dưa chuột. Dị ứng dưa chuột thường xuất hiện ở khoang miệng với các triệu chứng như ngứa, sưng trong miệng.
Nếu bị dị ứng dưa chuột, bạn có thể khắc phục bằng cách nấu chín thay vì ăn sống.
Trong dưa chuột còn có một hợp chất được gọi là cucurbitacin. Hợp chất này nếu được hấp thụ nhiều vào cơ thể có thể dẫn đến chứng khó tiêu và đầy bụng.
Tăng nguy cơ lão hóa sớm.
Vitamin C là yếu tố thúc đẩy hệ thống miễn dịch hiệu quả, nó cũng đóng vai trò quan trọng trong việc ngăn ngừa các biểu hiện của bệnh cảm cúm và còi xương.
Đồng thời là chất chống oxy hóa mạnh mẽ.
Tuy nhiên, tiêu thụ quá mức giới hạn vitamin lại gây tác dụng ngược, chống lại bản chất chống oxy hóa, gây sự phát triển và lây lan của các gốc tự do.
Vitamin C có rất nhiều trong dưa chuột, vì vậy khi nạp lượng vitamin C quá lớn từ dưa chuột, bạn đang tạo điều kiện cho các gốc tự do đi lang thang, gây nguy cơ ung thư, mụn trứng cá hay lão hóa sớm.
Nhức đầu và khó thở.
Dưa chuột cũng là nguồn cung cấp kali dồi dào. Tăng kali máu là một dạng triệu chứng bệnh lý phát sinh do sự hiện diện của hàm lượng kali cao trong cơ thể, dẫn tới đầy hơi, đau bụng.
Theo thời gian, các chức năng của thận cũng bị suy giảm một cách đáng kể. Thành phần dưa chuột có tới hơn 90% là nước.
Nếu lượng nước trong cơ thể cao hơn khối lượng dòng của máu, nó sẽ gây sức ép lên các mạch máu và tim. Hậu quả là tim và các mạch máu của bạn sẽ phải chịu thiệt thòi ngoài mong muốn.
Sự hiện diện quá mức của nước trong cơ thể cũng sẽ tạo sự mất cân bằng chất điện giải trong máu, gây hiện tượng thẩm thấu trong tế bào, điều này sẽ dẫn tới hiện tượng nhức đầu, khó thở.
Tăng các triệu chứng về bệnh hô hấp.
Nếu bạn bị viêm xoang hay bất cứ loại bệnh hô hấp nào, nên bỏ qua dưa chuột trong thực đơn. Các triệu chứng làm mát của loại rau củ này có thể khiến các biểu hiện của bạn thêm trầm trọng.
Dư thừa kali.
Vỏ dưa rất giàu chất xơ và khoáng chất như silica, kali và magie. Khi lượng kali quá nhiều sẽ gây ra tăng kali trong máu, một điều kiện dẫn đến giảm chức năng thận. Đồng thời nó có thể gây ra các bệnh đường ruột, đầy hơi và đau bụng.
Đầy hơi và phù.
Chất cucurbitacin trong dưa leo rất khó tiêu, đặc biệt là đối với những người có hệ tiêu hóa nhạy cảm.
Tình trạng khó tiêu làm bạn bị đầy hơi và phù nề do cơ thể đang cố loại thải các độc tố bằng cách tống đẩy lượng khí ga tích tụ bên trong ra ngoài, gây khó chịu cho phụ nữ mang thai.
Mặc dù việc tiêu thụ dưa leo trong thời kỳ bầu bí vẫn được xem là an toàn, nhưng nếu ăn quá nhiều có thể gây ra một số tình trạng khó chịu cho thai phụ, như đi vệ sinh nhiều hơn, đầy hơi, khó tiêu, thậm chí đau bụng do dư thừa chất.